Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Võ Văn Thủy, sinh năm 1975, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2021 đến năm 2022, Võ Văn Thủy cấu kết với một cán bộ công chức thuộc xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Giả chữ ký của lãnh đạo ubnd xã Khánh Bình để làm hợp đồng ủy quyền giả cho Võ Văn Thủy được toàn quyền chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất.
Thủy đã sử dụng hợp đồng ủy quyền giả để thực hiện giao dịch chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất, chiếm đoạt của một số người khác tổng số tiền khoảng 2 tỷ 800 triệu đồng.
Một đường dây mua bán vận chuyển pháo nổ từ Trung Quốc qua địa bàn Lạng Sơn để vận chuyển về các tỉnh phía sau tiêu thụ.
Với số lượng lớn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn đấu tranh triệt phá, thu giữ gần 1,2 tấn pháo các loại.
Khoảng 18 h ngày 22 tháng 12, tại xã Quan Sơn, huyện Chi Lăng, Công an thành phố chủ trì phối hợp với Công an huyện Chi Lăng tiến hành bắt giữ đối tượng Vi Thị Huệ.
Thu giữ trên xe ô tô của đối tượng và trong kho 72 bao tải dứa được bọc kín bằng túi ni lông.
Bên trong chứa 767 dàn pháo hoa nổ loại 36 quả một dàn, tổng trọng lượng.
101,3 kg, loại pháo do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan công an, Vi Thị Huệ khai nhận vào khoảng đầu năm 2023, đối tượng mua số pháo trên với nhiều người vào nhiều lần khác nhau.
Tại khu vực đường biên gần cửa khẩu Na Hình, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn bằng xe khách hoặc xe cá nhân.
Sau đó đem về cất giấu tại kho và dùng các bao phân đạm để che giấu, sau đó đem đi tiêu thụ khi khách có yêu cầu.
Một vụ vận chuyển gần 7 tấn đường không có hóa đơn chứng tử hợp pháp vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên phát hiện thu giữ.
Tại km 1318 quốc lộ 1 thuộc địa phận huyện Tuy An, lực lượng chức năng tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do ông Trần Đình Long điều khiển.
Đã phát hiện trên xe vận chuyển gần 42 tấn đường kính trắng do Thái Lan sản xuất, trong đó có gần 7 tấn không hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Phòng Cảnh sát kinh tế Công an tỉnh Phú Yên bàn giao cho đội quản lý thị trường số 1.
Để tiếp tục xác minh xử lý.
Tại khu vực xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ gần 12 tấn phế liệu không hóa đơn chứng tử và nguồn gốc hợp pháp.
Khoảng 1 giờ ngày 22 tháng 12, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có chứa khoảng 4 tấn phế liệu là nhựa nấu thành cục và dưới ghe gỗ khoảng 8.
Tấn phế liệu các loại, ước tính giá trị hàng hóa ban đầu khoảng 30 triệu đồng.
Cũng liên quan đến việc phát hiện hàng hóa không rõ nguồn gốc, tiến hành kiểm tra đột xuất hộ kinh doanh do Hoàng Thị Tính làm chủ.
Địa chỉ tại xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ gần 2,5 tấn nông sản là măng củ, măng lá. 2,5.
Tấn măng trên được đựng trong các thùng phi, chất đống trong kho và trên sân.
Không có biện pháp bảo quản, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó nhiều thùng phi chứa măng đã bốc mùi, hôi chua nồng nặc.
Qua kiểm tra, chủ hộ kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Hà Nam.
Đã tiến hành bàn giao vụ việc trên cho Cục Quản lý Thị trường Hà Nam xử lý theo quy định.
Vào thời điểm cuối năm, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Từ đó các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả để trục lợi.
Với quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai nhiều giải pháp góp phần đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng khi Tết Nguyên đán đang đến gần.
Các loại hàng lậu, hàng giả dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Thường là quần áo, giày dép, mỹ phẩm, đồ gia dụng, linh kiện điện tử, thực phẩm.
Để đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng trong việc sử dụng hàng hóa trong dịp Tết.
Lực lượng công an tăng cường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường kiểm tra đối với các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh bánh kẹo, thực phẩm.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã tuyên truyền, nhắc nhở đối với chủ các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa phải đảm bảo chất lượng, nguồn gốc, xuất xứ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với các hành vi vi phạm.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã phát hiện gần 170 vụ vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền trên 400 triệu đồng.
Bản thân tôi luôn chấp hành tốt chính sách pháp luật là trong việc lựa chọn những sản phẩm an toàn thực phẩm.
Thành ra trong những khi nhập hàng á, là tôi luôn chọn những cơ sở có hàng hóa xuất xứ.
Rõ ràng để nhằm đáp ứng cái nhu cầu sử dụng của người dân.
Cũng như là mình cung cấp ra thị trường những mặt hàng có an toàn, chất lượng và hiệu quả trong việc sử dụng.
Để đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động buôn lậu, sản xuất hàng gian, hàng giả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường, Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình, phương thức, thủ đoạn mới của các đối tượng.
Để có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý kịp thời, tăng cường công tác kiểm tra.
Trong đó tập trung tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Để góp phần đảm bảo an ninh trật tự, kéo giảm tình hình vi phạm trên lĩnh vực buôn lậu.
Hàng giả, hàng cấm, gian lận thương mại. Trong thời gian tới.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Ban lãnh đạo đơn vị chỉ đạo các đội nghiệp vụ tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý tốt địa bàn, tập trung vào các đối tượng.
Vận chuyển, mua bán các kho, bến, đầu mối tập kết hàng hóa.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn đấu tranh các hành vi buôn lậu, hàng giả, hàng cấm, gian lận thương mại.
Để thị trường hàng hóa lành mạnh và an toàn, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Người tiêu dùng, người sản xuất kinh doanh tích cực hưởng ứng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Khi phát hiện các hành vi có dấu hiệu về buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm, hãy báo ngay cho cơ quan chức năng.
Hoặc số điện thoại đường dây nóng của lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy thương tâm xảy ra vào rạng sáng nay.
Tại thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc làm 3 người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định là do chập điện.
Hiện công an huyện Vĩnh Tường đang phối hợp với các đơn vị chức năng khám nghiệm tử thi.
Và tiếp tục điều tra nguyên nhân gây cháy.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi.
Ở tổ dân phố Nam Cường, thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời điểm xảy ra cháy, ông Lợi cùng con trai là anh Nghị chạy thoát ra ngoài.
Hô hoán người dân xung quanh chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục chữa cháy và di chuyển lên các tầng trên của ngôi nhà.
Thì phát hiện vợ và hai con của anh Nghị đã tử vong.
Đến 4 rưỡi sáng đám cháy được khống chế dập tắt hoàn toàn.
Gia đình ông Lợi kinh doanh các mặt hàng giấy ăn và các đồ nhựa gia dụng.
Lúc cháy, vợ ông Lợi đi lấy hàng, không ngủ ở nhà.
Một vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 20 đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Chiếc xe tải đang đổ đèo Bảo Lộc thì bị lật va chạm với xe khách đang lên đèo.
Và hậu quả nhiều người bị thương.
Cả hai xe hư hỏng nặng và đèo Bảo Lộc ách tắc hai chiều trong thời gian ngắn.
Vào khoảng 12 rưỡi trưa ngày hôm nay tại km 99 trên quốc lộ 20 qua đèo Bảo Lộc.
Thuộc địa phận thị trấn Đạ Mơ Ri, huyện Đạ Hoai, xe tải chở phế liệu mang biển kiểm soát Đồng Nai.
Đang đổ đèo Bảo Lộc va chạm với xe khách đang lên đèo.
Xe tải bị lật nghiêng nằm chắn ngang đường khiến phế liệu đổ tràn xuống đường.
Xe khách bị ép dựa vào vách núi khiến toàn bộ kính xe bên phụ bị vỡ nát.
Vụ tai nạn làm ít nhất 5 người bị thương, trong đó có tài xế xe tải và 4 hành khách đi trên xe khách.
Đèo Bảo Lộc kẹt cứng cả hai chiều, nhiều phương tiện dồn ứ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm Madaway và công an huyện Đạ Huoai, công an thị trấn Đạ Mơ Ri.
Cùng dân quân bảo vệ dân phố đã có mặt điều tiết giao thông.
Đồng thời triển khai các biện pháp cứu hộ giải phóng hiện trường.
Điều tra mở rộng các hành vi liên quan đến lĩnh vực đăng kiểm thủy nội địa.
Cơ quan Cảnh sát điều tra, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm.
Đã khởi tố khám xét, áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 9 bị can.
Liên quan tới sai phạm tiêu cực trong cấp đánh giá năng xưởng.
Và các hành vi tiêu cực liên quan về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong số này có 6 bị can là cán bộ và nguyên cán bộ của các chi cục đăng kiểm.
Phòng tàu sông thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam gồm Phạm Hoài Hà.
Giám đốc Tri cục Đăng kiểm Long An, Nguyễn Xuân Hào, đăng kiểm viên Tri cục Đăng kiểm Long An.
Đỗ Trung Học, nguyên trưởng phòng tàu sông đã nghỉ hưu, Lê Ngọc Tú, đăng kiểm viên phòng tàu sông.
Nguyễn Thành Lê, giám đốc công ty cổ phần tư vấn và thiết kế công nghiệp tàu thủy Việt Ship.
Vũ Tiến Thuật, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ tàu thủy sông Hồng.
Và ba đăng kiểm viên Chi cục đăng kiểm số 9 là Kiều Tuấn Anh, Nguyễn Công Khanh và Lưu Văn Khương.
Quá trình khám xét đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân, Nguyễn Xuân Thành.
Trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ để điều tra làm rõ.
Là giám đốc một công ty lĩnh vực bất động sản trên địa bàn, Nguyễn Xuân Thành đã lạm dụng tín nhiệm.
Ký hợp đồng môi giới và chiếm đoạt số tiền ứng đặt cọc đất của khách hàng đến chủ đất.
Bước đầu có hàng chục nạn nhân tố cáo hành vi chiếm đoạt tài sản của Thành.
Cơ quan công an đề nghị những ai là nạn nhân của Nguyễn Xuân Thành liên hệ phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi để phối hợp giải quyết.
Đêm nay dù dự báo là trời rất rét, nhiệt độ thấp nhất chỉ khoảng 10 độ C.
Thế nhưng chắc chắn là vẫn có đông người dân đến các điểm vui chơi công cộng, khu vực nhà thờ để chào đón Giáng sinh.
Và những ngày vừa qua thì công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã chủ động lên.
Kế hoạch bố trí các phương án để đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Do là ngày cuối tuần, tuyến phố dẫn vào khu vực nhà thờ lớn thu hút rất đông người dân đến tham quan.
Tại các điểm giao cắt như Tràng Thi, Nhà Trung, Quang Trung, Tràng Thi, Hàng Trống, Hàng Bông.
Ấu Triệu, Phủ Doãn, ngõ huyện Phủ Doãn, Hàng Trống nhà thờ, Báo Khánh, Hàng Trống.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hoàn Kiếm đã phân công cán bộ chiến sĩ.
Hướng dẫn và phân luồng phương tiện, làm sao tạo điều kiện tốt nhất cho người dân có thể đi lại, tham quan và an toàn. Đội cảnh sát giao thông trật tự đã chủ động lên kế hoạch, có phương án phân luồng từ sớm từ xa, tăng cường quân số.
Làm việc trong những ngày lễ Noel, đảm bảo cho người dân một cách tham gia giao thông một cách an toàn, thông suốt. Cán bộ chiến sĩ trong các ca, các giờ làm việc để thông báo cho người dân và người tham gia giao thông một cách để mọi người có thể nắm được những cái tuyến đường phố cấm và những cái tuyến phố có thể lưu thông được bình thường.
Để đảm bảo một mùa Giáng sinh an toàn.
Tại khu vực nhà thờ lớn, Công an phường Hàng Trống đã bố trí 100% cán bộ chiến sĩ tham gia công tác chốt trực.
Kết hợp với lực lượng tự quản, bảo vệ dân phố tuần tra lưu động, nhắc nhở các hàng quán về trật tự đô thị.
Chủ động phòng ngừa phạm pháp hình sự.
Vào dịp Noel thì công an thành phố, công an quận Hoàn Kiếm đã có.
Phương án kế hoạch triển khai cụ thể, giao nhiệm vụ cho các đội nghiệp vụ.
Công an các phường tăng cường hỗ trợ công an phường Chống.
Công an phường Hàng Trống cũng chủ động phương án tuần tra kiểm soát.
Bao gồm lực lượng công khai, lực lượng trinh sát để cùng các tổ bảo vệ dân phố, dân quân tự quản.
Để tăng cường tuần tra trên các tuyến, đặc biệt là khu vực tập trung đông người.
Trong cái ngày lễ này thì chúng tôi là những người dân đi đến đây tham quan, du lịch.
Thì nói chung là thành phố cũng như là các điểm vui chơi là rất là nhộn nhịp, đông đảo.
Nhưng được cái về phía cảnh sát, công an thì giữ gìn trật tự an ninh rất là tốt.
Chúng tôi nhận thấy rằng là các đồng chí công an vào những cái ngày này thì rất vất vả.
Cho nên qua những cái ngày này thì chúng tôi đi tham quan chơi.
Thành phố thì cảm thấy rất là bình an.
Bắt đầu từ 17 h 30 phút ngày 24 tháng 12 đến 3 h sáng ngày 25 tháng 12.
Các tuyến phố liền kề với khu vực nhà thờ lớn như phố Nhà Trung, nhà thờ, Ấu Triệu, Lý Quốc Sư.
Sẽ cấm phương tiện đi lại.
Phường Hàng Trống sẽ bố trí tổ chức các điểm trông xe phục vụ cho nhân dân.
Lực lượng chức năng sẽ tổ chức lực lượng kiểm tra các điểm giao thông tĩnh.
nghiêm khắc xử lý các trường hợp tổ chức chống dự phương tiện trái phép trên địa bàn